Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng là Trịnh Hồng Sơn và Trịnh Văn Khánh, cùng sinh năm 1995 về hành vi trộm cắp tài sản tại công ty trách nhiệm hữu hạn Samsung Electronics Việt Nam Thái Nguyên, có địa chỉ tại khu công nghiệp Yên Bình, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Trước đó vào khoảng 12 giờ ngày 19 tháng 10, lợi dụng giờ nghỉ trưa, Sơn là công nhân tại phân xưởng sản xuất điện thoại thuộc công ty Samsung đã lấy hai hộp đựng 100 chiếc điện thoại Samsung trị giá hơn 1,5 tỷ đồng, sau đó cất giấu tại kho để hàng lỗi.
Do sợ bị lộ, vào khoảng 18 giờ cùng ngày, Sơn và Khánh kéo hai thùng điện thoại lấy trộm được giấu ở giá để hàng.
Ngày 23 tháng 10, phòng an ninh của công ty Samsung đã phát hiện thu giữ số điện thoại do Sơn và Khánh trộm cắp.
Sau đó hai đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.